Từ ngày 13 đến ngày 21 tháng 3 năm 2020, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cùng với tổ chức Operation Work Ireland.
Sẽ phối hợp tiến hành đợt phẫu thuật nhân đạo thay cho những bệnh nhân nghèo có bệnh lý tại khớp háng và khớp hối.
Ở thời điểm hiện tại, chương trình phẫu thuật nhân đạo này đã bắt đầu tiếp nhận hồ sơ đăng ký của các bệnh nhân.
Đến nay, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã phối hợp cùng tổ chức Operation của Hoa Kỳ và Ireland.
Thực hiện 7 đợt mổ nhân đạo với gần 1.000 ca phẫu thuật.
Đối tượng mà chương trình lần này hướng đến là những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Không có điều kiện kinh tế để thay khớp, cụ thể là khớp háng và khớp gối.
Những bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn khi đến đăng ký.
Bệnh nhân cần mang theo chứng minh thư, bảo hiểm hộ nghèo hoặc giấy chứng nhận hộ nghèo.
Hạn cuối để đăng ký chương trình là đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2020.
Những bệnh nhân được phẫu thuật trong thời gian này sẽ được miễn phí toàn bộ tiền khớp nhân tạo.
Bệnh nhân và người nhà đến đăng ký để làm hồ sơ xin liên hệ ban công tác xã hội.
Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, số điện thoại 024 627 84168 hoặc.